Tại xã Việt Lập, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe tải và xe mô tô.
Làm một thanh niên tử vong và ba phụ nữ bị thương.
Cụ thể vào khoảng 13 h 45 phút ngày 7 tháng 1 tại đường BT 04 đoạn từ xã Việt Lập đi xã Liên Trung, huyện Tân Yên.
Xe ô tô tải biển kiểm soát 90C 26105 va chạm với xe máy biển kiểm soát 98B2.
Do nam giới sinh năm 1992 ở thôn Hàng Cơm, xã Việt Lập điều khiển, làm người điều khiển xe máy tử vong tại chỗ.
Sau đó camera tại hiện trường cho thấy xe ô tô tải tiếp tục lao vào cửa hàng gội đầu ven đường.
Gây vỡ cửa kính, vùi lấp ba người phụ nữ đang làm tóc tại đây dưới đống đổ nát.
May mắn là cả ba người chỉ bị thương nhẹ.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, tài xế đã rời khỏi hiện trường và đến công an huyện trình báo.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.